Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU, nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 và Australia vừa đạt được thỏa thuận về mức giá trần sẽ áp dụng đối với các sản phẩm dầu của Nga kể từ ngày mai 5 tháng 2.
Các bên nhất trí sẽ áp mức giá trần 100 đô la Mỹ một thùng đối với các sản phẩm cao cấp như dầu diesel và 45 đô la Mỹ một thùng đối với các sản phẩm giá rẻ hơn như dầu nhiên liệu.
Đây cũng là các mức giá đã được Ủy ban châu Âu EC đề xuất trước đó.
Thụy Điển, nước chủ tịch luân phiên của EU khẳng định đây là thỏa thuận quan trọng và là một phần trong các nỗ lực tiếp theo của EU và các đối tác nhằm gây sức ép lên cuộc chiến của Nga tại Ukraine.
Trước đó vào hồi tháng 12, EU và G7 cũng áp mức trần 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu thô xuất khẩu của Nga vận chuyển bằng đường biển.
Trong khi đó, Điện Kremlin cảnh báo lệnh cấm vận của phương Tây đối với việc cung cấp các sản phẩm xăng dầu của Nga sẽ tiếp tục khiến các thị trường năng lượng quốc tế mất cân bằng hơn nữa.